Dịch bệnh COVID-19 khiến cho ngành du lịch cả nước nói chung và du lịch của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói riêng.
Bị ảnh hưởng nặng nề nhất, khiến cho các nhà quản lý cũng như các doanh nghiệp làm du lịch.
Phải tìm cách cơ cấu lại nền du lịch của mình.
Đã có nhiều biện pháp được đưa ra, trong đó tập trung vào các gói khuyến mãi, kích cầu.
Nhất là kích cầu người dân các tỉnh lân cận đi du lịch Bà Rịa Vũng Tàu.
Để khôi phục và thu hút du khách đến tỉnh sau khi dịch bệnh được kiểm soát tốt.
Tỉnh cũng đã vận động được 78 doanh nghiệp triển khai các gói ưu đải về giá.
Cụ thể giảm từ 10 đến 50% dịch vụ lưu trú, nhà hàng giảm từ 10 đến 30%, các điểm đến vui chơi giải trí giảm 10 đến 20% giá vé.
Kết nối các doanh nghiệp với các hãng hàng không, giảm cho khách đoàn từ 40% trên tất cả các hành trình khứ hồi.
Từ tp hcm đi Phú Quốc, Đà Nẵng, Huế, Bình Định, Phú Yên, Gia Lai, Hải Phòng, Đà Lạt.
Đường sắt, đường bộ giảm.
20%. Chúng tôi sẽ khai thác những cái tuyến điểm du lịch mà nó có tiềm năng rất lớn mà chưa khai thác.
Do đó để khai thác những tuyến điểm đó thì chúng tôi sẽ và nhờ sự hỗ trợ của báo chí cộng với là đơn vị vận tải.
Thì chúng ta sẽ tạo nên một Bà Rịa Vũng Tàu gắn kết thành phố Hồ Chí Minh cũng như các 8 tỉnh xung quanh thành phố Hồ Chí Minh.
Và đưa cái du lịch Bà Rịa Vũng Tàu sắp tới nó phát triển hơn nữa.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có vị trí.

Đây là cơ hội để tỉnh đón nhận nhiều du khách đến từ các tỉnh lân cận.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu cần cùng nhau đẩy mạnh liên kết vùng để kích cầu du lịch.
Thu hút du khách trở lại sau mùa dịch bệnh Covid-19.
Toàn bộ cái sản phẩm về du lịch của Bà Rịa Vũng Tàu cứ được đưa vào lên kết cấu, đưa vào trong cái chiến lược phát triển du lịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi vì đây là những cái sản phẩm nó có mang tính bổ sung cho nhau.
Và như vậy thì bản thân du lịch Bà Rịa Vũng Tàu cũng được hưởng lợi.
Và khi thành phố Hồ Chí Minh làm các cái công tác quảng bá xúc tiến nó cũng thuận lợi hơn rất nhiều.
Phải nói là đó là chúng tôi tham gia không những là chỉ có sản phẩm du lịch không.
Mà từ công tác đào tạo phát triển nguồn nhân lực, công tác thông tin quảng bá xúc tiến về du lịch.
Công tác trao đổi với nhau trong cái kinh nghiệm quản lý, công tác xúc tiến về đầu tư du lịch, vân vân.
Chúng tôi liên kết với nhau cả chiều rộng lẫn chiều sâu.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xác định.
Có 8 loại hình du lịch hướng tới của tỉnh trong thời gian tới là du lịch nghỉ dưỡng biển.
Du lịch hội nghị, hội thảo, du lịch gắn với sức khỏe, du lịch sinh thái.
Du lịch gắn với lịch sử văn hóa tâm linh, du lịch gắn với hoạt động vui chơi giải trí.
Du lịch cộng đồng, du lịch gắn với thể dục thể thao để phục vụ du khách sau mùa dịch bệnh COVID-19.